Hàng trăm tấn rác liên tục từ biển giạt vào khu vực các bãi tắm của thành phố Vũng Tàu, gây ô nhiễm và mất cảnh quan nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, các cơ quan chức năng, đoàn thể xã hội và người dân địa phương đã kêu gọi nhau cùng dọn rác.
Hưởng ứng lời kêu gọi, đã có hơn 1.500 người tham gia thu dọn rác tại bãi biển Vũng Tàu.
Người thuộc nhiều lực lượng như quân đội, công an, đoàn viên thanh niên, công nhân viên chức, sinh viên các trường đại học và cao đẳng trên địa bàn.
Cũng như người dân địa phương hưởng ứng lời kêu gọi thu gom rác nhằm trả lại môi trường biển xanh sạch đẹp.

Môi trường của các bạn đoàn viên thanh niên cũng như là các bạn thanh niên người dân thành phố Vũng Tàu. Tôi cho rằng đây là một cái hiệu ứng khá tốt để mà lan tỏa đến mọi người về cái ý thức giữ gìn vệ sinh, đặc biệt là vệ sinh biển. Phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tham gia với con số 70 người và chúng tôi sẽ cố gắng thực hiện hết trách nhiệm của mình.
Cũng như là cố gắng thực hiện trách nhiệm của người dân Việt Nam đối với môi trường biển này để làm sao để cho môi trường biển là ngày càng trong sạch, xanh, sạch, đẹp.
Những năm qua, các cấp ngành địa phương trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thực hiện nhiều giải pháp để bảo vệ môi trường biển.
Như phát động chiến dịch làm sạch biển.
Cấm tổ chức ăn uống, xả rác trên bãi tắm, truyền thông về môi trường biển và đại dương, vận động ngư dân không xả thải ni lông, nhựa trên biển.
Kết quả, nhận thức về bảo vệ môi trường biển của người dân đang có sự chuyển biến tích cực.